Đoàn công tác của Bộ Công Thương, đại diện Tập đoàn Than khoáng sản Việt Nam, các đơn vị chức năng tỉnh Nghệ An đã có buổi làm việc với xí nghiệp thiếc Suối Bắc thuộc Công ty Cổ phần Kim loại màu Nghệ Tĩnh để làm rõ nguyên nhân, bàn giải pháp khắc phục sự cố.
Sau khi kiểm tra thực tế trên hiện trường vỡ đập ngăn bể chứa bùn thải và xem xét hồ sơ liên quan, Phó Cục trưởng Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp Tôn Xuân Bảo đề nghị Công ty Cổ phần Kim loại màu Nghệ Tĩnh.
Tiếp tục tạm dừng thi công và tập trung khắc phục sự cố, bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Đồng thời yêu cầu phía công ty cần có hành lang thoát lũ được gia cố bằng đá hộc chứ không chỉ gia cố bằng đất như hiện tại.
Sớm có phương án xây dựng đập lâu dài, an toàn cho bãi thải để bảo vệ môi trường.
Đại diện Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp cũng đề nghị Sở Công Thương tỉnh Nghệ An thường xuyên kiểm tra điểm khắc phục sự cố của công ty cổ phần kim loại màu Nghệ Tĩnh.
Và tăng cường chức năng quản lý nhà nước đối với các dự án khai thác trên địa bàn tỉnh Nghệ An nhằm tránh sự cố tương tự xảy ra trên địa bàn tỉnh.